Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai sáng nay vừa ban hành văn bản gửi các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang.
Về việc đảm bảo an toàn ứng phó với bão số 9 và sớm phục hồi sản xuất.
Để chủ động ứng phó với bão và sóng lớn trên biển, tránh tư tưởng chủ quan, đồng thời chuẩn bị phục hồi sản xuất nhanh sau bão.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương tập trung chỉ đạo việc theo dõi chặt chẽ bản tin.
Cảnh báo, dự báo và diễn biến của bão, hướng dẫn các tàu thuyền đang hoạt động khu vực Bắc Biển Đông di chuyển trú tránh đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là 13 tàu của Quảng Ngãi đang ở trong khu vực nguy hiểm.
Các địa phương cần chỉ đạo các cơ quan chức năng đánh giá cụ thể những điều kiện đảm bảo an toàn về gió, sóng lớn trên biển.
Sóng khu vực ven bờ, bám sát thực tế để điều chỉnh kịp thời kế hoạch ra khơi đánh bắt cá, vụ cá bắc và các hoạt động khác trên biển đảo, ven biển, cửa sông.
Các tỉnh thành phố cần đánh giá cụ thể tình hình sạt lở đê kè biển do ảnh hưởng của bão số 9 để có phương án xử lý khẩn cấp đối với khu vực ảnh hưởng trực tiếp đến dân cư.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối khi đưa người dân trở lại sau khi sơ tán, đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc ứng phó trước và sau bão.